Gặp mặt 50 tấm gương tiêu biểu đại diện cho 400 đại biểu.
Dự lễ tuyên dương những tấm gương sáng thầm lặng vì cộng đồng vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ xúc động.
Được gặp các đại biểu tiêu biểu với những thành tích ấn tượng.
Là những tấm gương sáng của đất nước có truyền thống nhân văn như Việt Nam.
Đó chính là sức mạnh của dân tộc.
Là những tấm gương sáng lan tỏa trong xã hội, làng xã, cộng đồng, gia đình.
Sự hy sinh, cống hiến cho cộng đồng cũng là cho đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Thủ tướng biểu dương, đánh giá cao.
Tin tưởng lan tỏa tình yêu thương trong xã hội.
Đảng, Nhà nước luôn chăm lo quan tâm người có công, người nghèo, người khuyết tật.
Người bị thiên tai trong xã hội là bản chất nhân văn của xã hội ta.
Nhà nước luôn biết ơn những tấm lòng nhân ái, hỗ trợ cho cộng đồng.
Là vốn quý của xã hội.
Có thể nói các đồng chí, các bác, các anh, các chị.
Đã tạo ra những năng lượng tích cực.
Cho xã hội và sẽ có sức lan tỏa rất lớn.
Được tình yêu thương, nhân ái trong xã hội.
Là những tấm gương sáng để nhân dân, để nhân lên muôn vàn hành động thân ái trong xã hội.
Tấm lòng đối với tấm lòng, những chia sẻ lúc khó khăn gian khổ, nguy kịch.
Đó chính là cái quý vô cùng của con người.
Thủ tướng nhấn mạnh trong khó khăn, người Việt Nam luôn đồng lòng, chia sẻ.
Thể hiện tinh thần hết sức cao cả và nhân văn.
Những tấm gương sáng mãi mãi được xã hội, nhân dân yêu quý, tin tưởng.
Đảng, Nhà nước tri ân các tấm gương sáng.
Những người tích cực tham gia hoạt động cho cộng đồng xã hội.
Thủ tướng đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương các cấp.
Nhân lên những tấm gương tốt, học tập trong cộng đồng.
Nhân lên những điều đáng quý, lan tỏa tính nhân văn.
Sự yêu thương đùm bọc của người Việt Nam.
Để phát huy truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Chính phủ sẽ tập trung hoàn thiện về thể chế pháp luật.
Đặc biệt là chính sách liên quan đến công tác xã hội.